Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày.
Tháng 9 của truyền hình Công an Nhân dân, mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi. Thời gian gần đây, trên vùng biển Hà Tĩnh xuất hiện hàng chục.
Con tàu không số, không đăng ký đăng kiểm, dùng máy phát điện ba pha công suất lớn đang ngày đêm hoành.
Hành trên biển tận diệt nguồn hải sản. Điều này đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường sống tự.
Nhiên của tôm cá cũng như cuộc sống của ngư dân địa phương nơi đây. Đây là vùng biển thuộc xã.
Kỳ Ninh, thị xã Kỳ Anh. Tại đây, phóng viên đã ghi nhận được có hàng chục con tàu kéo theo lưới.
Điện khủng đang càn quét trên một vùng biển rộng lớn. Mà theo ngư dân ở đây cho biết, cứ 16 giờ hôm.
Trước đến 4 giờ sáng hôm sau là thời điểm chúng hoạt động mạnh nhất.
Là người gắn bó với nghề biển đã mấy chục năm nay, thế nhưng thời gian gần đây, ông Lý đã không ít lần.
Bị tàu giả cào điện cố tình phá rách lưới nhằm cản trở việc đánh bắt của ông. Được biết, cứ mỗi lần.
Vá lại lưới, những ngư dân như ông Lý phải bỏ ra 5 đến 7 triệu đồng và mỗi mùa đánh bắt như thế không.
Dưới hai lần bị rách lưới. Thời gian này thì cái đoàn tàu chở cao nó hoạt động trên biển rất đông và.
Làm cái hủy diệt môi trường rất lớn. Đối với ngư dân chúng tôi là làm biển thì cũng nhờ cái sinh sống.
Sinh sôi nảy nở của đàn cá trên biển và đàn mực trên biển, nhưng vì điều kiện hủy diệt thường xuyên.
Làm cản trở cái đánh bắt của ngư dân chúng tôi rất nhiều. Ông Trần Văn Bằng sống chủ yếu bằng.
Nghề đi biển đã bao năm nay cũng chung nỗi bức xúc như ông Lý. Bởi lẽ những lần ra khơi của ông, tôm cá đánh bắt được không nhiều như thời gian trước.

là mười năm người cho công nó his
th như anh
hai ngươi thôi
Cho nên.
Cái giá cao họ là giá kích điện cho nên là họ già là bên ngày là từ 4 giờ chiều là họ già mà già đến tới là 1-2 giờ sáng, có khi là 4 giờ sáng.
Cho nên là giả kích điện cho nên hủy diệt môi trường nhiều.
Tuy nhiên, điều đáng nói ở đây, mặc dù tàu giả cào điện hoạt động ngang nhiên, công khai giữa ban ngày, thế nhưng không hề gặp phải sự kiểm tra, giám sát của các lực lượng chức năng.
Thời gian gần đây thì có một số giá cào, giá đơn của một số ngư dân thuộc vùng biển Kỳ Anh là mua giá cào từ một số tỉnh khác.
Về là không thực hiện nhiệm vụ là đăng ký đăng kiểm, là hoạt động ven bờ cái vùng biển của Kỳ Anh.
Và họ thì đậu vào những nơi ngoài biển mà ở đó thì lực lượng chức năng không thể tuần tra xử lý kịp thời.
Vì vậy cho nên là đã gây bức xúc cho ngư dân.
Có thể nói tàu giả cào hoạt động trên biển thời gian qua là một vấn nạn nhức nhối.
Nó làm suy kiệt nguồn thủy hải sản sống ven bờ, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh kế của ngư dân địa phương.
Chính vì vậy, các cơ quan chức năng ở Hà Tĩnh cần vào cuộc quyết liệt hơn nữa nhằm thiết lập lại kỷ cương hoạt động trên biển.
Một đường dây chuyên làm giả các loại giấy tờ thông qua mạng xã hội vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định triệt phá thành công.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là một đường dây làm giả giấy tờ có quy mô lớn trên phạm vi toàn quốc, gây nhiều hệ lụy xấu cho xã hội.
Sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã thực hiện lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Trần Đình Thành, sinh năm 1997, trú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận để điều tra về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tại nơi ở của Thành, cơ quan công an đã thu giữ hơn 1.300 tài liệu giả các loại.
Gồm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy phép lái xe, căn cước công dân, tem chống giả, các văn bằng chứng chỉ.
Cùng rất nhiều công cụ máy móc để in ấn các loại giấy tờ giả như là máy in, máy ép plastic, con dấu, máy in dấu nổi.
Đây là đối tượng làm giấy tờ giả chuyên nghiệp, có thể làm bất cứ loại giấy tờ nào khi có yêu cầu.
Liên quan đến đường dây này, trước đó cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã đấu tranh làm rõ và bắt giữ nhiều đối tượng trong nhóm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức do đối tượng là Trần Thị Kim Thoa, trú tại xã Mỹ Thành, huyện Phù Mỹ cầm đầu.
Theo kết quả điều tra, Trần Thị Kim Thoa cùng đồng bọn thông qua mạng xã hội đã đặt Trần Đình Thành làm giả gần 20 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để chiếm đoạt số tiền lên tới hàng tỷ đồng của các bị hại ở xã Mỹ Đức và xã Mỹ Thắng, huyện Phù Mỹ.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24.
Theo đề xuất của Bộ Tài chính, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ quyết định giá tối đa với các sách giáo khoa.
Còn các nhà xuất bản sẽ tự quyết định giá bán cụ thể.
Bộ Tài chính cho biết sách giáo khoa là mặt hàng có tính chất đặc thù, ảnh hưởng phạm vi rộng đến từng gia đình.
Cho nên việc quản lý nhà nước về giá sách giáo khoa là điều cần thiết.
Bộ Tài chính đã trình Chính phủ dự thảo luật giá sửa đổi, trong đó đưa sách giáo khoa vào danh mục hàng hóa nhà nước định giá.
Theo đó tới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo được giao nhiệm vụ quyết định giá tối đa đối với sách giáo khoa.
Còn các nhà xuất bản sẽ tự quyết định giá bán cụ thể.
Sau khi giá xăng dầu tiếp tục được điều chỉnh, nhiều doanh nghiệp vận tải đã điều chỉnh giảm giá cước.
Theo đại diện các hãng taxi, chi phí cho mỗi lần điều chỉnh giá cước bao gồm thủ tục hồ sơ, bóc giãn logo, tháo chì.
Kiểm định đồng hồ tính giờ, thuê sân bãi vào khoảng 500.000 đồng cho một xe.
Vì vậy, các doanh nghiệp luôn nỗ lực bình ổn giá cước để tiết giảm chi phí phát sinh.
Đáng chú ý, không chỉ giá xăng mà cả giá dầu ở kỳ cũng đã giảm khoảng hơn 1.000 đồng một lít sau khi đã tăng ở đợt điều chỉnh trước.
Càng góp phần làm giảm áp lực cho các hãng taxi nói riêng và ngành vận tải nói chung.
Theo hãng tin Reuters, giá gạo xuất khẩu của Việt Nam tăng đều trong mấy ngày qua.
Nguyên nhân chủ yếu là do các hạn chế xuất khẩu gạo của Ấn Độ đang đẩy nhiều doanh nghiệp nước ngoài sang Việt Nam.
Thái Lan và Myanmar tìm nguồn thay thế.
Tuần trước, Ấn Độ, nước xuất khẩu ngũ cốc lớn nhất thế giới.
Đã cấm xuất khẩu gạo tấm và áp thuế 20% đối với xuất khẩu nhiều loại ngũ cốc khác.
Trong nỗ lực ổn định giá, đáp ứng nhu cầu của hơn 1,3 tỷ dân, giá gạo vì thế đã tăng 5% tại châu Á kể từ thông báo của Ấn Độ.
Và dự kiến sẽ tăng hơn nữa trong tuần này.
Thành phố Hà Nội đang lên kế hoạch triển khai lộ trình chuyển đổi 100% xe buýt chạy xăng sang chạy điện.
Theo chỉ đạo của chính phủ.
Theo báo cáo của Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Hà Nội, riêng trong 6 tháng đầu năm.
Các tuyến xe buýt điện đã vận chuyển hơn 122 triệu lượt hành khách và lượng khách đang không ngừng tăng lên.
Còn các chuyên gia giao thông đánh giá xe buýt điện đã giúp giảm phát thải khí.
Nhà kính bền vững, bảo vệ môi trường tốt hơn.
Đây cũng là loại phương tiện đóng vai trò quan trọng trong việc cung cấp dịch vụ vận chuyển hiện đại hơn.
So với buýt chạy xăng dầu, góp phần giảm phương tiện cá nhân.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đang giao Sở Giao thông Vận tải thành phố cùng phối hợp với các đơn vị xây dựng mục tiêu.
Lộ trình thực hiện chương trình hành động về chuyển đổi năng lượng xanh.
Giảm phát thải khí carbon và khí mê tan của ngành giao thông vận tải.
Theo quyết định số 876 phê duyệt chương trình hành động về chuyển đổi năng lượng xanh.
Giảm phát thải khí carbon và khí mê tan của ngành giao thông vận tải trong lĩnh vực giao thông đô thị.
Từ năm 2025, 100% xe buýt thay thế, đầu tư mới sử dụng điện năng lượng xanh.
Kết thúc tháng 8 với phần lớn số ngày rơi vào tháng 7 âm lịch, doanh số bán xe của các hãng xe hơi.
Trên thị trường cho thấy sự bất ngờ về hành vi mua sắm ô tô của người Việt hiện nay.
Nghịch lý đã xảy ra trong tháng 7 âm, tức là tháng Ngâu vừa qua, khi sự kiêng kỵ mua sắm.
Theo quan niệm dân gian đã không thể cản lại nhu cầu mua ô tô mới của người dân Việt Nam.
Cụ thể, Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam VAMA công bố doanh số bán xe toàn thị trường.
của các đơn vị thành viên trong tháng tám năm hai nghìn mười chín
Năm nay đã đạt 30.846 xe các loại, tăng 2% so với tháng 7 năm 2022.
Nhưng tăng đến 247% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đặc biệt với doanh số bán 37.515 xe trong tháng 8 và 328.630 xe trong tháng 8 năm 2022. Năm.
2022, thị trường ô tô Việt Nam lần đầu tiên có thể đạt ngưỡng khoảng gần 500.000 xe.
Mốc được gỡ bỏ mác thị trường nhỏ, đây sẽ là tiền đề để thúc đẩy ngành công nghiệp phụ trợ.
và đầu tư dây chuối
Dây chuyền sản xuất ô tô thay vì chỉ nhập khẩu hay là lắp ráp.
Hôm nay ngày 13 tháng 9 tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị biểu dương nông dân sản xuất kinh doanh giỏi toàn quốc.
Lần thứ 6 do Trung ương Hội Nông dân Việt Nam tổ chức.
Đã có 300 nông dân tiêu biểu nhất trong phong trào nông dân thi đua sản xuất kinh doanh.
Kinh doanh giỏi toàn quốc giai đoạn từ năm 2017 đến năm 2022 được tuyên dương và tôn vinh.
Hội nghị lần thứ 6 là dịp để Đảng, Nhà nước và Trung ương Hội Nông dân Việt Nam biểu dương.
Khen thưởng các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến xuất sắc trong việc thực hiện phong trào nông dân thi đua sản xuất.
Kinh doanh giỏi, đoàn kết giúp nhau làm giàu và giảm nghèo bền vững.
Giai đoạn 2017-2022. Trong 5 năm qua, các cấp hội nông dân Việt Nam đã kết nạp được hơn 2,1 triệu hội viên mới.
Đưa số hội viên toàn quốc đến nay là trên 10,28 triệu hội viên, chiếm hơn 70% số hộ làm nông nghiệp.
Thôn ấp bản đã có nông dân tổ chức hội với trên 80.000 tri hội và trên 143.000 tổ hội.
Tại hội nghị, 300 nông dân sản xuất kinh doanh giỏi trên toàn quốc đã được tôn vinh, khen thưởng.
Họ là những nông dân sáng tạo, năng động nhất.
Đặc biệt, 300 nông dân sản xuất kinh doanh giỏi chính là những tấm gương điển hình để Hội Nông dân Việt Nam xây dựng.
Nhân rộng và lan tỏa hình ảnh người nông dân chuyên nghiệp, người nông dân văn minh, góp phần thực hiện tốt.
Nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đó là hướng đến nền công nghiệp sinh thái, nông thôn hiện đại, nông dân văn minh.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long đã xuất hiện tình trạng đăng tải quảng cáo giao bán các dự án nhà ở xã hội.
Hình thành trong tương lai lên các trang mạng xã hội chưa đúng quy định của pháp luật.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Và làm sai lệch mục đích, ý nghĩa chính sách nhân văn của Đảng và Nhà nước.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp cùng Sở Thông tin Truyền thông mời 7 cá nhân lên làm việc vì có hành vi sử dụng tài khoản Facebook.
Đăng tải trên trang cá nhân và các nhóm bán hàng.
Hàng chục bài viết và video clip có dấu hiệu vi phạm về đăng thông tin sai sự thật.
Khi mà nội dung đăng tải này là về quảng cáo, giao bán, nhận cọc, hỗ trợ cho vay để mua nhà ở.
Nhà ở thương mại trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long khi chưa đủ điều kiện được bán.
Như dự án khu dân cư Phước Thọ thuộc phường 3.
Dự án nhà ở xã hội tại khu tái định cư thuộc phường 4, thành phố Vĩnh Long.
Hôm nay em được lực lượng công an đã tuyên truyền giáo dục và em xét thấy cái hành vi của mình là nó sai phạm.
Thì được các lực lượng công an tuyên truyền giáo dục thì em xin rút kinh nghiệm và cam kết.
Sẽ không tái phạm nữa và sẽ gỡ các bài đăng trên các trang xã hội của mình.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long có nhiều dự án nhà ở xã hội hình thành trong tương lai.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân thuộc đối tượng chính sách xã hội, người có công với cách mạng, công nhân.
Người nghèo, người ở vùng sâu vùng xa, vùng khó khăn, người có thu nhập thấp được tiếp cận với nhà ở để an cư lạc nghiệp.
Đây được xem là chính sách của Đảng, Nhà nước, của Chính phủ trong chiến lược phát triển nhà ở quốc gia.
Với mục tiêu mang lại nhà ở cho người có thu nhập thấp.
Nhằm hỗ trợ người dân ổn định cuộc sống, an tâm làm việc, lao động sản xuất, phát triển kinh tế.
Thế nhưng thời gian qua, chính sách này đã bị một số cá nhân lợi dụng để quảng cáo, giao bán.
Làm ảnh hưởng đến thị trường bất động sản và tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tiến hành thu thập.
Cũng như là lưu giữ các cái tài liệu chứng cứ của 26 cái tài khoản Facebook.
Với là.

với hai trăm linh lệnh
nhà ở hình thành trong tương lai mà các trường hợp vi phạm vừa qua cũng như đăng tải các thông tin lên mạng xã hội không đúng quy định nhằm tránh những trường hợp vi phạm sau này